Để kiếm tiền từ các cô gái, khách làng chơi, các đối tượng đã lập ra đường dây mua bán người và ép bán thân.
Đây là đường dây tội phạm mua bán người, mua bán người dưới 16 tuổi đưa vào các tụ điểm dịch vụ kinh doanh karaoke.
Hoạt động đi khách liên quan đến nhiều địa phương Hà Nội, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, hoạt động có tổ chức.
Kiều nữ bán thân giá 5 triệu.
Qua công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, trao đổi thông tin với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm mua bán người, Phòng Cảnh sát hình sự phát hiện đường dây tội phạm mua bán người.
Mua bán người dưới 16 tuổi liên tỉnh đã báo cáo lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự xác lập chuyên án đấu tranh.
Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự, giao Đại tá Tô Cao Lanh, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Làm trưởng ban chuyên án, triệt phá đường dây tội phạm mua bán người dưới 16 tuổi.
Đưa vào các tụ điểm kinh doanh dịch vụ nhà hàng karaoke và hoạt động đi khách tại Hà Nội, Lào Cai và các địa phương khác.
Do đối tượng Nguyễn Mạnh Hổ, sinh năm 1989, trú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cầm đầu.
Quá trình điều tra thời cơ chín muồi, ban chuyên án đã ra quyết định phá án.
Theo đó, 6 tổ công tác với gần 100 cán bộ chiến sĩ, gồm phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm mua bán người.
Phòng hướng dẫn điều tra án về tội xâm phạm nhân thân, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và Phòng phòng chống mua bán người, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành giám sát di biến động của các đối tượng trong chuyên án.
Khoảng 1 giờ 10 phút ngày 24 tháng 6 năm 2023, ban chuyên án chỉ đạo các lực lượng đồng loạt tiến hành kiểm tra.
Truy bắt giữ các đối tượng tại các địa điểm, địa phương cụ thể.
Tại tỉnh Lào Cai, tổ công tác phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tại một nhà nghỉ ở phường Duyên Hải.
Thành phố Lào Cai phát hiện bắt quả tang ba cặp mua bán dâm do Hổ và đồng bọn tổ chức.
Tiếp tục kiểm tra số nhà 391 đường Duyên Hải, tổ công tác phát hiện và giải cứu hai nạn nhân trong chuyên án là TTBN sinh năm.
2009, NTIN sinh năm 2007 và 11 phụ nữ khác làm gái mại dâm.
Đang được các đối tượng quản lý điều hành gồm Lê Văn Thanh, Hù Việt Trình, Hà Văn Hiếu, Nguyễn Văn Hiệu và Hù Tuyết Định.
Ngay sau đó, 5 đối tượng và các phụ nữ trẻ em đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Lào Cai để đấu tranh làm rõ.
Thời điểm này đối tượng cầm đầu Nguyễn Mạnh Hổ thấy đồng bọn bị bắt đã bỏ trốn.
Ban chuyên án một mặt tổ chức truy bắt, mặt khác cùng với người thân vận động đối tượng ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Chiều 27 tháng 6, đối tượng này đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai đầu thú.
Ngay sau khi bắt giữ đối tượng và giải cứu nạn nhân tại tỉnh Lào Cai, một tổ công tác khác tại Hà Nội đã triệu tập đối tượng Hà Thanh Tứ.
Sinh năm 1991, bạn trai của Hằng, quê tỉnh Phú Thọ, tạm trú tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, về Cục Cảnh sát Hình sự để đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng này.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, ban chuyên án đã chỉ đạo tổ công tác phối hợp phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệu tập đối tượng Hà Thị Thu Hằng.
Sinh năm 1992, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế và di lý Hằng đến Lào Cai để phục vụ công tác đấu tranh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hằng khai nhận cô ta và đồng bọn sử dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, Telegram, dụ dỗ, lừa gạt nạn nhân đưa từ Huế.
Vào một số địa phương khác như Hà Nội bán quần áo với mức lương cao.
Nhưng thực chất là làm nhân viên quán karaoke và đi khách.
Sau đó, Hằng trực tiếp đón nạn nhân tại Huế đưa ra Hà Nội hoặc đặt xe hướng dẫn nạn nhân tự di chuyển.
Khi nạn nhân đến điểm hẹn, Hằng đón và đưa lên Lào Cai bán lại cho đối tượng Hổ và đồng bọn với giá 3 triệu đồng một nhân viên hát karaoke.
Triệu đồng một nhân viên đi khách. Sau khi tiếp nhận quản lý, Hổ ép các nhân viên phục vụ tại các quán karaoke và bán dâm cho khách trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Tang vật thu giữ của chuyên án gồm 2 xe ô tô, 15 điện thoại và một sổ ghi chép.
Việc điều các nhân viên đi bán dâm, phục vụ hát karaoke.
Sau khi phá án, Cục Cảnh sát Hình sự đã chỉ đạo bàn giao các đối tượng và toàn bộ tài liệu đấu tranh chuyên án cho cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Lào Cai tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã khởi tố vụ án, củng cố hồ sơ khởi tố các đối tượng gồm.
Nguyễn Mạnh Hồ, Hà Thị Thu Hằng, Hà Thanh Tứ, Lê Văn Thanh sinh năm 1995.
hà văn hiếu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Nguyễn Văn Hiệu sinh năm 1994 về các hành vi mua bán người, mua bán người dưới 16 tuổi và môi giới mại dâm.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Về các nạn nhân, ban chuyên án đã phối hợp với các trung tâm hỗ trợ nạn nhân, tổ chức Rồng Xanh tại Hà Nội và Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Lào Cai.
Để hỗ trợ bảo vệ phục vụ công tác điều tra, thân thiện khi tiếp xúc làm việc với các nạn nhân.
Tổ hợp massage karaoke đi khách khép kín.
Ngày 8 tháng 1 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an quận 5 đã làm rõ nhiều thông tin liên quan.
Đến đường dây môi giới đi khách chứa chấp sử dụng chất ma túy ở tổ hợp khách sạn massage, karaoke trên địa bàn.
Trước đó, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các địa phương tăng cường kiểm tra.
Thu thập thông tin chứng cứ, triệt phá các tụ điểm ăn chơi, cơ sở kinh doanh núp bóng như massage, karaoke có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Qua đó, cơ quan công an phát hiện băng nhóm chuyên tổ chức hoạt động môi giới đi khách, chứa chấp sử dụng ma túy.
Ở tổ hợp khách sạn massage karaoke ở quận 3, tp hcm.
Khách vào đây vui chơi sẽ được tư vấn hát karaoke, ăn nhậu, nhân viên sẽ múa khỏa thân, sử dụng chất ma túy và dụ dỗ khách đi khách.
Nếu khách muốn massage thì có thể lên tầng khác, thậm chí là phục vụ cả việc đi khách tại cơ sở.
Hoạt động một thời gian, nhóm cầm đầu tụ điểm trên mở thêm một chi nhánh cơ sở tổ hợp khách sạn massage, karaoke.
Tốc Đỉnh Cao hay còn gọi là Fortune ở đường Trần Hưng Đạo, phường 2, quận 5.
Qua nhiều tháng đeo bám củng cố hồ sơ, tối 5 tháng 1 năm 2023, trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an quận 5.
Đã ập vào kiểm tra tổ hợp khách sạn Massage Karaoke Fortune.
Tại đây thì tổ công tác đã phối hợp bắt quả tang ba nữ tiếp viên đang đi khách với khách ở hai phòng của quán.
Các cô gái đi khách khai là nhân viên của quán và được quản lý cơ sở là Dương Thị Bích Như hay còn gọi là Lily.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ngụ tỉnh Kiên Giang, trú tại quận 4, là má mì sắp xếp đi khách.
Kiểm tra quán, công an đưa 106 nhân viên, 66 khách, 22 khách là người nước ngoài đang ca hát và massage trong cơ sở về trụ sở làm việc.
Hầu hết các nữ nhân viên khai nhận, khi khách vào vui chơi sẽ tư vấn múa khỏa thân và sử dụng chất ma túy, sau đó sẽ dụ dỗ khách bán thân.
Công an đã mời quản lý của quán cùng hàng chục má mì làm việc và xác định đây là đường dây tổ chức hoạt động môi giới đi khách.
chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an xác định tổ hợp khách sạn Massage Karaoke Fortune ở đường Trần Hưng Đạo, phường 2, quận 5 là chi nhánh của tổ hợp ở đường Cao Thắng, quận 3.
Cũng do Võ Tường Phúc sinh năm 1966 làm tổng giám đốc, góp vốn với Phúc còn có Nguyễn Minh Thông sinh năm 1981.
Lê Thị Ngọc Hiền hay còn gọi là Oanh Lớn và Nguyễn Trịnh Trí Phong sinh năm 1973.
Mỗi tổ hợp đều có 3 khu là massage, karaoke và khách sạn.
Thông đảm nhận trưởng ban quản lý karaoke.
Và trực tiếp điều hành mọi hoạt động.
Hiền là tổng quản lý má mì, điều hành và chỉ đạo hàng chục má mì cấp dưới.
Các má mì cấp dưới có nhiệm vụ quản lý, môi giới và chứa 150 nữ tiếp viên làm việc ở hai cơ sở.
Phong có nhiệm vụ trực tiếp tham gia điều hành cơ sở.
Hầu hết các nữ tiếp viên đều đi khách khi nhận được yêu cầu của các má mì hay khách vào vui chơi ca hát.
Ngoài ra, các nữ tiếp viên múa sexy khỏa thân nhiều giờ với nhạc cực mạnh khi khách yêu cầu.
Quá trình này, các nữ tiếp viên sẽ chào mời khách vui vẻ với mức giá đi nhanh là 4 triệu đồng một lượt, đi qua đêm là 8 triệu đồng.
Nếu khách đồng ý thì phải trao đổi với má mì trực tại bàn và được hướng dẫn tới quầy lễ tân lấy chìa khóa phòng khách sạn.
Khách phải trả tiền phòng cho mỗi lần vui vẻ là 1 triệu đồng một lượt.
Tiền đi khách có thể thanh toán tiền mặt hoặc chuyển khoản cho má mì.
Nếu khách có nhu cầu đi khách sạn ở khách sạn bên ngoài thì phải liên hệ với má mì trực bàn rồi báo cáo cho Hiền, Thông.
Khi cả hai đồng ý thì má mì báo cho các nữ tiếp viên, khách đi ngoài thường là mối quen, thân của tổng quản lý má mì Hiền Thông.
Nếu khách quen có nhu cầu nghe nhạc để sử dụng ma túy thì được nhân viên cơ sở mở nhạc để sử dụng ma túy.
Quá trình điều tra, công an xác định tổng quản lý má mì lập các group trên Zalo để liên lạc với các má mì cấp dưới.
Các nữ tiếp viên hầu hết thể hiện hoạt động điều hành môi giới đi khách tại cơ sở.
Các đối tượng cầm đầu dùng ký hiệu hay tiếng lóng đi ăn.
Chỉ đạo nữ tiếp viên đi khách.
Và chúng còn bày cho má mì cấp dưới, nữ tiếp viên đối phó với lực lượng chức năng nếu bị phát hiện.
Như giấu điện thoại, xóa ngay Zalo, không cung cấp tên quản lý, tự thỏa thuận đi đi khách.
Công an tp Hcm cho biết quá trình đeo bám củng cố hồ sơ trinh sát gặp nhiều khó khăn.
Nhóm cầm đầu hết sức tinh vi, cảnh giác cao độ.
Từ khi tụ điểm ở quận 3 bị ngưng hoạt động, khách tìm tới chơi hoặc đặt qua điện thoại đều được nhóm giới thiệu qua quận 5.
Đồng thời nhóm này chỉ tiếp nhận khách nước ngoài đi theo tour du lịch.
Còn khách người quen biết thì được má mì hướng dẫn đi sang tụ điểm Fortune.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.